Thưa quý vị và các bạn, thông tin từ Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết.
Đơn vị vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 21 tháng 12, nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Ninh Kiều.
Đã phối hợp với công an phường Thới Bình, quận Ninh Kiều.
Tiến hành bắt giữ và khám xét khẩn cấp người phương tiện đối với Đinh Ngọc Duy.
Sinh năm 1995, ngụ tại khu vực Bình Thường A, phường Long Tuyền, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ, đang có.
Hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Qua kiểm tra người và phương tiện tại hiện trường, thu giữ 4 viên nén màu xám và một gói tinh thể không màu.
Được Duy cất giấu bên trong lớp khẩu trang y tế.
Mở rộng điều tra, khám xét chỗ ở của đối tượng Duy.
Cơ quan chức năng thu giữ thêm 69 viên nén, 11 gói tinh thể không màu.
Hai chai nhựa chứa chất lỏng không màu, một cân tiểu ly.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Duy khai nhận 73 viên nén và 12 gói tinh thể.
Có khối lượng hơn 55,2372 gram đều là ma túy.
Riêng hai chai nhựa chứa 63 ml chất lỏng không màu là ma túy nước biển. Hiện công an quận Ninh Kiều đã chuyển hồ sơ về phòng cảnh.
Sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Cần Thơ tiếp tục tiến hành điều tra xác minh làm rõ.